Vâng, chào mừng quý vị đã quay trở lại với chương trình truyền hình trực tuyến của báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Với chủ đề nước nhà bạn đã sạch chưa?
Và chúng ta cũng đang bàn luận với nhau về cách làm sao để cho sử dụng được một nguồn nước sạch.
Thông thường đó thì chúng ta cũng thấy rằng là có những cái người người ta đã quảng cáo là.
Có những cái loại máy để mà làm sạch nước và có thể uống được trực tiếp.
Nhưng mà trên thực tế thì một số người vẫn lo lắng.
Và người ta không biết rằng là những nước mà đã sử dụng các loại máy này.
Thì có đảm bảo cho sức khỏe của mình hay không?
Và có cần phải nấu sôi lại một lần nữa hay không ạ?
Về mặt lý thuyết, các cái hệ thống xử lý đạt tiêu chuẩn.
Ví dụ như hệ thống lọc nước dùng RO.
Thì về nguyên tắc nó loại bỏ hầu hết các chất ô nhiễm.
Và cái này có thể sử dụng trực tiếp, không cần nấu sôi.
Tuy nhiên thì do thói quen của người Việt.
Mặc dù có máy đó nhưng mà người ta vẫn quen nấu xôi rồi.
Cho nên sau cái nước lọc đó người ta vẫn có nên nấu sôi.
Thì cái đó tốt, không xấu.
Về tiêu chuẩn chúng ta để nước uống trực tiếp.
Thì nó phải đạt cái tiêu chuẩn của Bộ Y tế là nước uống tại vòi.
Uống trực tiếp, tức là QCVN 61/2010 của Bộ Y tế.
Thì nếu chất lượng nước đảm bảo cái tiêu chuẩn này.
Thì chúng ta có thể dùng trực tiếp.
Tuy nhiên tôi cũng phải lưu ý rằng là.
Và hơn nữa là cái chất lượng này phải được chứng nhận.
Bởi các cơ quan có thẩm quyền.
Và có uy tín.
Thì tuy nhiên tôi cũng nói rằng cái chất lượng nước.
Khi các quý vị gửi đi phân tích á.
Là nó chỉ có giá trị trên mẫu thử.
Trên mẫu thử thôi, trên cái mẫu nước các quý vị mang đi thôi.
Cho nên để bảo đảm chất lượng thì cái việc giám sát.
Đo đạc chất lượng này phải được thực hiện thường xuyên.
Bởi các cơ quan uy tín.
Với các phòng thí nghiệm hiện đại.
Và có các cái chứng nhận của cơ quan thẩm quyền.
Vâng, vậy là.
Khi mà chúng ta sử dụng các hệ thống nước lọc.
Thì chúng ta có thể là sử dụng trực tiếp.
Và trong trường hợp nếu như mà.
Quý vị chưa yên tâm.
Với chất lượng.
Sau khi mà lọc thì chúng ta vẫn có thể.
Là mình đun lại.
Tuy nhiên, một điều chúng ta lưu ý là chúng ta cũng chỉ nên.
Là sử dụng ngay trong vòng khoảng là 24 giờ.
Để mà tránh phát sinh những cái vi sinh vật.
Ở trong nước sau khi mà đun xong.
Cũng tương tự như vậy, nếu như mà chúng ta đã đun nước một lần rồi thì chúng ta không nên.
Nghĩ đến việc.
Đem cái nước đã đun.
Mà đun đi đun lại nhiều lần.
Và chúng ta cũng không.
Quên là chúng ta phải kiểm tra thường xuyên.
Các cái dụng cụ như là các cái ấm, bởi vì có khả năng.
Là sẽ phát sinh.
Những cái rỉ sét.
Những thông tin rất là thú vị từ phía các chuyên gia.
Và tôi nghĩ rằng là những thông tin này thì vô cùng thực tế.
Đặc biệt đó là dành cho những người phụ nữ, những người nội trợ.
Cái sự yêu thương và chăm sóc cho cả gia đình của mình.